Tại Quảng Bình, sáng nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn Cục Hàng hải, Quân khu 4 và Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã nỗ lực cứu hộ thành công 4 thuyền viên bị mắc kẹt trên tàu hàng tại cửa sông Gianh.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cùng đoàn công tác đã có mặt tại hiện trường.
Cùng lực lượng cứu hộ cứu nạn tìm cách cứu nạn các thuyền viên đang hết sức hoang mang bám vào thành tàu bị nạn.
Khoảng 6 giờ 30 phút sáng, lực lượng cứu nạn đã điều một tàu lớn đậu phía cửa biển.
Sau đó xuồng cứu sinh hàng hải tiếp cận được tàu hàng và đưa 4 thuyền viên xuống.
Song do nước lũ chảy xiết, xuồng cứu sinh không thể trở ra được.
Sau đó lực lượng cứu hộ quyết định di chuyển xuồng cứu sinh từ mạn trái sau dòng nước.
Sang mạn phải trước dòng nước rồi đi ngược dòng và thoát khỏi vùng xoáy nguy hiểm.
Bốn thuyền viên được đưa lên tàu cứu nạn hàng hải đã được đưa về cảng Danh an toàn lúc 8 giờ 30 phút.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 15 tháng 10, có 5 tàu hàng chở hàng clinke của công ty Trường Thành.
Đang neo đậu tại cửa sông Gianh thì bị lũ cuốn đứt neo trôi ra biển.
Trong đó hai chiếc đã trở về an toàn, một chiếc với 4 thuyền viên bị mắc cạn phía ngoài cửa biển.
Được cứu hộ thành công trong sáng nay.
Hai chiếc còn lại bị sóng đánh chìm với 13 người, trong đó mới cứu được 6 người.
Những người còn lại đang mất tích.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm số thuyền viên bị mất tích này.